Vâng, bão số 5 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền đã gây mưa lớn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Tại thành phố Đà Nẵng, mưa lớn trong nhiều giờ liền đã khiến cho một vài khu vực bị ngập úng cục bộ.
Phóng viên Ngọc Lũy sẽ thông tin chi tiết.
Kính thưa quý vị và các bạn, sau khi cơn bão số 5 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền.
Thì tại thành phố Đà Nẵng từ tối qua đến sáng nay có mưa to đến rất to liên tục trong nhiều giờ.
Điều này đã khiến cho một vài xã trũng thấp ở huyện Hòa Vang cũng như là một số tuyến đường trong địa bàn thành phố bị ngập úng cục bộ.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại những điểm ngập úng để tiêu thoát nước cũng như là điều tiết giao thông.
Một vài phương tiện bị tắt máy khi lưu thông qua các khu vực này cũng đã nhanh chóng được xử lý.
Mặc dù cơn bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới nhưng mưa lớn và vẫn kéo dài trong nhiều giờ.
Vì vậy người dân cũng hết sức cẩn thận khi ra đường trong thời điểm này.